Tại Hà Nội, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam, Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức hội thảo.
Báo cáo tính an toàn và hiệu quả của công nghệ hướng đích trong viêm loét dạ dày trào ngược.
Công nghệ hướng đích là một phương pháp khoa học để đưa các loại thuốc đến các tế bào bị bệnh.
Một cách chọn lọc mà không ảnh hưởng đến tế bào lành.
Việt Nam đã ứng dụng thành công công nghệ hướng đích trên hoạt chất curcumin từ củ nghệ vàng.
Trong điều trị bệnh lý dạ dày, đánh dấu bước đột phá của nền y học dược Việt Nam.
Hội thảo có ý nghĩa quan trọng, một lần nữa khẳng định tính an toàn và hiệu quả vượt trội của công nghệ hướng đích.
Mang lại nhiều lựa chọn chữa trị hiệu quả cho bệnh nhân viêm loét dạ dày và trào ngược.